Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Trong quá trình đi du lịch tại khu vực suối Bà La.
Thuộc xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Một nạn nhân đã bất cẩn trượt chân và ngã xuống nước.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an huyện Hòa Vang.
Đã phối hợp với công an xã tiến hành tìm kiếm nạn nhân.
Nạn nhân được xác định là một người đàn ông 46 tuổi, quốc tịch Canada.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 h 20 chiều ngày 20 tháng 7.
Nạn nhân cùng với nhóm bạn gồm 8 người đi du lịch tại khu vực suối Bà La.
Thuộc xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang.
Lúc này nạn nhân đã trèo lên một mỏm đá để chụp hình.
Thì vô tình trượt chân ngã xuống nước.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã điều một xe cứu nạn cứu hộ.
Cùng với cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau hơn 5 giờ đồng hồ tìm kiếm, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã tìm kiếm được thi thể của nạn nhân.
Và bàn giao cho cơ quan có thẩm quyền xử lý theo quy định.